Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa có văn bản yêu cầu các chủ đầu tư tạm dừng công tác thi công nhiều dự án công trình giao thông trên địa bàn.
Từ ngày 24 tháng 2 đến ngày 1 tháng 3 để phục vụ hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều.
Cụ thể, Sở Giao thông Vận tải đề nghị Ban Quản lý Dự án Thăng Long thuộc Bộ Giao thông Vận tải.
Chủ đầu tư dự án đường vành đai 3 trên cao, đoạn Mai Dịch cầu Thăng Long, yêu cầu nhà thầu dừng thi công trên tuyến đường Phạm Văn Đồng.
Ban quản lý đường sắt đô thị Hà Nội, chủ đầu tư dự án đường sắt đô thị Nhổn ga Hà Nội.
Chỉ đạo nhà thầu dừng thi công khu vực nút giao vành đai 2, nút giao Cầu Giấy, nút giao vành đai 3, nút giao Mai Dịch và khu vực thi công nhà ga S9 phố Kim Mã.
Cùng đó, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội yêu cầu các đơn vị thi công thu gọn hệ thống rào chắn.
Hoàn trả lại mặt đường tại các vị trí rào chắn đã hoàn thành công tác thi công tại khu vực nút giao vành đai 2, nút giao Cầu Giấy, nút giao vành đai 3, nút giao Mai Dịch trước ngày 24 tháng 2.